Thưa quý vị, chiều ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hòa Bình cho biết.
Đã bắt giữ đối tượng tên Đạt, quê ở tỉnh Bắc Ninh và đối tượng tên Thám, quê ở tỉnh Lạng Sơn.
Liên quan đến việc đổ dầu gây ô nhiễm nguồn nước cấp đến nhà máy nước sạch sông Đà.
Trước đó, ngày 17 tháng 10, tại buổi họp báo do Ban Tuyên giáo tỉnh Hòa Bình tổ chức.
Thông tin về việc ô nhiễm nguồn nước sạch cung cấp cho thành phố Hà Nội.
Thiếu tá Nguyễn Hữu Đức, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình cho biết.
Quá trình nắm bắt thông tin xử lý vụ việc liên quan đến sự cố gây ô nhiễm nguồn nước.
Cho nhà máy nước sạch sông Đà cung cấp cho thành phố Hà Nội nhận thấy có dấu hiệu hình sự.
Ngày 16 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Số 11 QD CSTT về tội gây ô nhiễm môi trường theo quy định tại Điều 235 Bộ Luật Hình sự.
Hiện công an tỉnh Hòa Bình đang tập trung truy xét điều tra, làm rõ đối tượng liên quan khác.
Trong việc đổ thải chất thải gây nguy hại ô nhiễm môi trường, gây ô nhiễm nguồn cung cấp nước.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng vừa tạm giữ đối tượng Võ Minh Trung.
Sinh năm 1982, chú phường 3 thành phố Sóc Trăng để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 16 tháng 10, Võ Minh Trung đến khu vực hẻm 35.
Đường Đoàn Thị Điểm, phường 3, thành phố Sóc Trăng xem đánh bài.
Lúc này thì có Thạch Thảo sinh năm 1986, sống lang thang đi đến dùng chân đá vào mặt và chửi Trung.
Sau đó Thảo chạy đi một đoạn lấy cây dao dài 1,2 mét quay lại đuổi chém Trung nhưng không trúng.
Thì bị Trung giật dao chém lại một nhát từ trên xuống khiến Thảo tử vong.
Sau khi gây án, Võ Minh Trung đến công an phường 3 thành phố Sóc Trăng để đầu thú.
Cũng với tội danh giết người, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Công khai vụ án đối với bị cáo Nguyễn Văn Thuận sinh năm 1971.
Chú thành phố Hà Nội, hiện tạm trú tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Theo cáo trạng, khoảng cuối tháng 10 năm 2018, Bế Thị Huyền, trú tại phường Tân Giang.
Thành phố Cao Bằng có vay 30 triệu đồng của Thuận.
Nhưng khi hết thời hạn trả nợ, Thuận đã nhiều lần gọi điện nhắn tin đe dọa và đòi tiền.
Nhưng Huyền chưa có tiền trả.
Ngày 29 tháng 1 năm 2019, Thuận đến huyện để tìm.
Và đòi trả nợ ngay.
Lúc này Nguyễn Mạnh Hiếu, bạn của Huyền cùng có mặt.
Khi hai bên xảy ra xô xát với nhau, Thuận đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người Huyền.
Làm Huyền ngã gục xuống đường.
Thấy Huyền bị đâm, Hiếu vào can ngăn thì bị Thuận dùng dao đâm vào vai.
Hành vi dùng dao nhọn đâm người khác của Nguyễn Văn Thuận dẫn đến Bế Thị Huyền bị tử vong.
Và gây tỷ lệ thương tật cho Nguyễn Mạnh Hiếu là 5%.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Thuận mức án chung thân.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, các đối tượng Nguyễn Tuấn Vũ sinh năm 1990.
Phạm Thị Mộng Uyên sinh năm 1993, cùng chú tại huyện Cư Rút và Nguyễn Thị Ánh Nhung sinh năm 1959.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đã bị công an huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam.
Cuối tháng 8 năm 2018, Uyên và Vũ đã thỏa thuận dùng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của bà Hoàng Thị Kim Hồng.
Là mẹ ruột của Y để làm giả các thủ tục bán đất và nhà của bà Hồng nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đến ngày 5 tháng 9 năm 2018, các đối tượng đã bán lô đất và nhà của bà Hồng với giấy tờ viết tay do Nhung giả chữ ký của bà Hồng xác nhận.
Để chiếm đoạt 300 triệu đồng của anh Nguyễn Anh Tuấn ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Công an huyện Cư Rút đã tiếp nhận đơn tố giác của anh Nguyễn Anh Tuấn và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Vũ.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cập nhật các tin tức tại trường quay phía Nam với nhịp sống 24/7. Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội. Kính thưa quý vị và các bạn, thêm một vụ tử vong do thẩm mỹ.
Tại bệnh viện thẩm mỹ MCAS thành phố Hồ Chí Minh, nạn nhân được xác định là 33 tuổi, tử vong sau 5 giờ nâng ngực tại đây. Kính thưa quý vị, sau 5 giờ diễn ra ca phẫu thuật thẩm mỹ ngực thì bệnh nhân nữ sinh năm 1986 đã tử vong tại bệnh viện thẩm mỹ MCAS. Chẩn đoán ban đầu của bệnh
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại

Theo thông cáo báo chí của bệnh viện MCAS, ca phẫu thuật do bác sĩ Đinh Viết Hưng thực hiện.
Bác sĩ này có chứng chỉ hành nghề phẫu thuật thẩm mỹ và là bác sĩ hợp đồng tại MCAP.
Theo diễn biến sau ca phẫu thuật, bệnh nhân được chuyển về phòng riêng vào lúc 18 h 50 phút ngày 17 tháng 10, sức khỏe bình thường.
Tuy nhiên, đến 20 giờ 45 phút thì xuất hiện tình trạng sùi bọt mép.
Mặc dù đã tiến hành hồi sức tích cực nhưng bệnh chuyển biến nhanh nên đã chuyển bệnh nhân sang cấp cứu tại Bệnh viện Nhân dân 115 và tử vong tại đây.
Theo quan sát của chúng tôi, chiều ngày 18 tháng 10, bệnh viện EMCAP vẫn đón tiếp các bệnh nhân và làm việc bình thường.
Như vậy, chỉ trong vòng một tuần tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra hai vụ phẫu thuật thẩm mỹ gây chết người.
Phía cơ quan chức năng vẫn chưa phản hồi về nguyên nhân vụ việc.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị trong các bản tin tiếp theo trên truyền hình Công an Nhân dân.
Khoảng 8 giờ sáng nay ngày 18 tháng 10, trên đường DT747, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã xảy ra vụ tai nạn giao thông thương tâm khiến cho một nam công nhân thiệt mạng.
Thời điểm trên, ông Nguyễn Bình Xuyên, 43 tuổi, quê tỉnh Cà Mau, điều khiển xe máy biển số 69B1 16490 trên đường tỉnh 747 theo hướng từ Bình Dương về Đồng Nai.
Khi qua địa phận phường Thái Hòa thì bị sự cố ngã ra đường.
Cùng lúc này, xe làm dịch vụ mai táng biển số 61C 24381 lao tới đã không kịp xử lý nên tông trúng khiến ông Xuyên tử vong tại chỗ.
Công an sau đó có mặt trích xuất camera an ninh tại khu vực và khám nghiệm hiện trường để điều tra, xử lý nguyên nhân vụ tai nạn.
Thêm một vụ tai nạn giao thông thương tâm xảy ra ngay sau đó vài giờ trên đường Võ Văn Kiệt, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, làm cho 4 người trong cùng một gia đình thương vong.
Theo những người chứng kiến, khi đó xe bồn biển số 51E 04194 chạy trên đường Võ Văn Kiệt theo hướng từ huyện Bình Chánh về quận Nhất.
Khi đến giao lộ đường Hồ Ngọc Lãm, quận Bình Tân thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 83B4 43950 do một người đàn ông điều khiển, chở theo vợ và hai con nhỏ.
Tai nạn đã khiến người vợ tử vong, ba người còn lại bị thương nặng được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Trong đó hai cháu nhỏ bị thương rất nặng.
Được biết, hai vợ chồng nạn nhân đang trên đường đi khám bệnh cho con.
Thì bị nạn. Vụ việc đang được điều tra. Thời gian gần đây, nhiều người tại khu vực giáp ranh quận 9, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương phải thấp thỏm lo sợ bởi nhóm móc túi đang hoành hành tại đây.
Và đáng nói hơn, nhóm người này sẵn sàng dùng vũ lực nếu bị nạn nhân phát hiện và tri hô.
Cụ thể, băng nhóm móc túi này có 16 người, dở đủ chiêu trò để trộm cắp tài sản của hành khách đi xe buýt.
Xe nhóm này tập trung tại trạm dừng xe buýt Suối Tiên, nơi có đông khách du lịch sinh.
Viên, người dân lên xuống xe khách, xe buýt để hành sự.
Thông thường có hai người làm nhiệm vụ phát hiện con mồi, phối hợp rất nhịp nhàng từ việc ra ám hiệu.
Tiếp cận rồi ra tay dàn cảnh lấy tài sản, truyền nhau làm mất dấu tài sản vừa trộm cũng như việc chia tiền.
Nạn nhân của băng nhóm móc túi này thường là sinh viên, người già, phụ nữ, du khách, những người mang nhiều đồ đạc hoặc đang bồng con.
Công an huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường, Bộ Công an và các đơn vị liên quan.
Để xử lý hành vi xả nước thải chưa qua xử lý môi trường của công ty trách nhiệm hữu hạn Monarch Laundry chuyên về giặt công nghiệp.
Trước đó, khi kiểm tra đột xuất, đoàn công tác phát hiện công ty Mona Laurai cho nước thải sản xuất và nước thải sinh hoạt trộn lẫn.
Và đổ thẳng ra sông Soà Rạp, đường Nguyễn Văn Tạo, xã Long Thới, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là hành vi vi phạm nghiêm trọng về luật môi trường.
Công ty này đã không thực hiện đúng kế hoạch bảo vệ môi trường, không có báo cáo đánh giá tác động môi trường đối với xưởng giặt công nghiệp.
Các hồ sơ, giấy tờ liên quan cũng không đáp ứng theo yêu cầu.
Không chỉ thế, công ty cũng không hề có giấy phép đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy và phương án an toàn phòng chống cháy nổ.
Hiện công an huyện Nhà Bè đang hoàn tất hồ sơ, xử lý vụ việc theo quy định.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Thông báo nhanh kết quả hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Và tình hình an ninh trật tự 9 tháng đầu năm 2019 cho đội ngũ cán bộ lãnh đạo chủ chốt và báo cáo viên các cấp trong Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Thông, Tổng thư ký Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đã thông báo nhanh tới đại biểu các nội dung và kết quả quan trọng của hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Cụ thể, hội nghị lần thứ 11 đã thảo luận cho ý kiến về các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Báo cáo tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2019, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2020 và một số vấn đề quan trọng khác.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã nghe thông báo về tình hình an ninh trật tự 9 tháng đầu năm 2019 và định hướng công tác tuyên truyền trong lực lượng công an nhân dân.
Thời gian tới, cấp ủy, lãnh đạo các đơn vị địa phương, đội ngũ báo cáo viên, cộng tác viên, dư luận xã hội trong Công an Nhân dân tiếp tục tập trung bám sát chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Ban Tuyên giáo Trung ương, đẩy mạnh thông tin tuyên truyền sâu rộng, kịp thời, có hiệu quả đường lối chủ trương, chỉ thị, nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, kết quả các mặt an ninh, quốc phòng, kinh tế, văn hóa xã hội năm 2019, tuyên truyền các sự kiện chính trị xã hội quan trọng của đất nước, của các ngành và từng địa phương, nhất là tuyên truyền về hội nghị.
Trung ương 11 khóa 12 của Đảng, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 và các hoạt động chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2021-2026.